Vận chuyển thuê 21 bánh heroin, Sùng A Lù trú tại huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu vừa bị công an tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Cụ thể vào ngày hôm qua tại km 79 200 quốc lộ 4D, bản Chu Va 12, xã Sơn Bình, huyện Tam Đường, khu vực gần cầu Kính.
Ban chuyên án bắt quả tang Sùng A Lù cùng 21 bánh heroin, một xe máy và một số tài liệu có liên quan.
Đối tượng nhận vận chuyển thuê số ma túy này với tiền công là 60 triệu đồng.
Sau khi nhận hàng, Lu cất giấu số ma túy trên.
Khi người mua gọi điện lấy hàng, Lù mang số ma túy trên đến địa điểm giao hàng thì đã bị bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Hồng Thanh.
Trú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi giết người.
Vào ngày 31 tháng 1, con trai của Thanh gặp Nguyễn Quốc Hùng đòi tiền nhưng không được nên cầm dao đuổi đánh.
Biết việc cậu của Hùng.
Là Nguyễn Văn Minh đến nhà của Thanh.
Trong lúc xô xát, Thanh đã dùng dao đâm vào ngực trái của Minh gây thương tích dẫn đến tử vong.
Đối tượng Thanh đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Dùng dao uy hiếp người đi đường để cướp tài sản.
Hai đối tượng là Lê Phước Sơn và Hồ Hiếu cùng chú tại thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa bị bắt tạm giam để điều tra.
Với thủ đoạn trên, vào ngày bảy tháng 2.
Hai đối tượng khống chế cướp tài sản của một phụ nữ.
Trên quốc lộ 1A thuộc phường Hương Chữ rồi bỏ chạy theo hướng Huế, Phong Điền.
Nhận được tin báo, công an thị xã Hương Trà đã nhanh chóng truy xét bắt giữ các đối tượng gây án.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ toàn bộ dụng cụ phương tiện gây án.
Đứng ra tổ chức hoạt động đường dây số đề với quy mô lớn.
Giao dịch mỗi ngày từ 500 triệu đến khoảng 1 tỷ đồng.
Nguyễn Hồng Nhung cùng với mẹ ruột vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố để điều tra làm rõ.
Đường dây này hoạt động rất tinh vi, kín đáo.
Các đối tượng thường xuyên thay đổi số điện thoại, sử dụng sim không chính chủ để liên lạc và giao dịch đánh bạc trên mạng xã hội.
Lực lượng công an thu giữ hơn 670 triệu đồng và nhiều tài liệu tăng vật, phương tiện liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ khoảng giữa năm hai nghìn.
Hàng ngày số tiền giao dịch của đường dây này từ 500 triệu đến khoảng 1 tỷ đồng.
Thưa quý vị, với việc nới lỏng các biện pháp phòng dịch, các hàng quán, trường học được phép mở cửa trở lại cũng là cơ hội cho các gian thương trục lợi.
Vào sáng ngày hôm nay, Cảnh sát môi trường Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nội thu giữ gần 5 tấn thực phẩm bẩn đông lạnh đang chuẩn bị đưa ra thị trường tiêu thụ.
Bao tải với tổng trọng lượng lên tới 4,9 tấn là thực phẩm đông lạnh được vận chuyển trên xe tải mang biển kiểm soát 29H 78777 từ Lào Cai về Hà Nội.

Chủ số hàng là Nguyễn Văn Mạnh, hộ khẩu thường trú tại Lý Nhân, Hà Nam cho biết, số hàng này được mua trôi nổi trên thị trường, mang về Hà Nội sẽ được giao đến các cửa hàng thực phẩm và bán lẻ tại các chợ.

Ngoài ra thì tổ chức từ 200 đến 300 lượt người được nghe các cái hoạt động tuyên truyền về các cái quy định của nhà nước về công tác phòng cháy, chữa cháy.
Trong thời gian tới, công tác kiểm tra, hướng dẫn sẽ tiếp tục được lực lượng công an tỉnh Lào Cai tăng cường, kiên quyết tạm đình chỉ hoặc đình chỉ các cơ sở chậm khắc phục các vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là trách nhiệm người đứng đầu.
Ban quản lý các chợ, trung tâm thương mại.
Tuy nhiên, ngoài sự chủ động của các ngành chức năng, các tiểu thương và người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức phòng cháy chữa cháy nhằm giảm thiểu đến mức thấp nhất những thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Kính thưa quý vị, sau thời gian lẩn trốn, đối tượng Võ Cao Quý đã ra cơ quan công an đầu thú.
Được biết, Quý là đối tượng đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp truy nã đặc biệt về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh cho biết đã kết luận điều tra vụ án hình sự, đề nghị Viện Kiểm sát truy tố bị can trong vụ án giết người xảy ra vào ngày 28 tháng 12 năm 2021 tại ấp Tân Định, xã Tân Thành, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Theo kết quả điều tra, bị can Nguyễn Ngọc Giàu, sinh năm 1997, cư trú ấp Long Khánh A, xã Long Hậu, huyện Lai Vung, quen biết và chung sống như vợ chồng với Phan Văn Bé, sinh năm 1997, ngụ ấp An Bình, xã Định Yên, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Giàu đã mang thai hơn 6 tháng. Giàu biết bé có quan hệ ở cùng với một người phụ nữ khác nên vào khoảng thời gian như trên, Giàu mang theo một con dao đến phòng trọ trên địa bàn huyện Lai Vung tìm bé. Tại đây cả hai xảy ra xô xát dẫn đến bé bị tử vong.
Cũng tại tỉnh Đồng Tháp mới đây, nhận được tin báo xảy ra vụ việc cố ý làm hư hỏng tài sản tại khóm 5 phường 6 thành phố Cao Lãnh, lực lượng công an nhanh chóng xuống hiện trường truy bắt các đối tượng có liên quan.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt giữ 4 đối tượng gồm Bùi Thanh An, sinh năm 2003, ngụ xã Tịnh Thới, thành phố Cao Lãnh, Lê Minh Hiếu, sinh năm 2002, Trần Quốc Đạt, sinh năm 2004, Bùi Anh Hào, sinh năm 2005, cùng ngụ huyện Cao Lãnh.
Qua làm việc được biết, sau khi nhậu xong tại thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh, các đối tượng chạy xe đến nhà người bạn ở phường 6 thành phố Cao Lãnh để chơi.
Do bực tức cách điều khiển của xe ô tô tải biển kiểm soát 66C 68848 do tài xế.
Trần Đức Huy, sinh năm 1997, ngụ phường 3 thành phố Cao Lãnh điều khiển.
Nên Hào đã kể với An và Hiếu về việc mới bị tài xế xe ô tô tải ép xe đòi đánh.
Các đối tượng An, Hiếu, Đạt, Hào lấy hai cây dao tự chế chạy theo xe ô tô tải đến phường 6 thành phố Cao Lãnh thì đuổi kịp.
Khi xuống xe, tài xế cầm theo một thanh sắt.
Thế vậy các đối tượng dùng hai dao tự chế đuổi chém tài xế nhưng chưa gây thương tích, tài xế xe bỏ chạy.
Cả bốn đối tượng đuổi theo nhưng không tìm được tài xế nên quay ra đập phá làm hư hỏng nặng xe ô tô tải.
Cơ quan công an tiến hành lập biên bản để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Dương cho biết là trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Đã phát hiện một xe ô tô tải chở khoảng 5 mét khối gỗ các loại không có hóa đơn chứng từ.
Khoảng 20 giờ ngày 9 tháng 2, trạm cảnh sát giao thông quốc lộ 13 tuần tra phát hiện xe ô tô tải bị kiểm soát 50H09674.
Do tài xế Bùi Văn Quý, sinh năm 1984, quê tỉnh Tây Ninh điều khiển, theo hướng từ Bình Dương đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến đoạn qua ngã tư địa chất quốc lộ 13, đoạn qua phường Phú Thọ, thành phố Thủ Dầu Một.
Thì bị lực lượng tuần tra phát hiện nghi vấn nên ra hiệu dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra nhanh, trên xe đang chở khoảng 5 mét khối gỗ các loại. Xe chở quá tải trọng cho phép từ 30 đến.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Quý chưa xuất trình được giấy phép lái xe và hóa đơn chứng từ nguồn gốc số gỗ trên.
Tài xế khai nhận cho thuê số gỗ trên từ huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương về giao hàng tại tỉnh Tiền Giang.
Hiện phòng cảnh sát giao thông đã bàn giao vụ việc cho công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương.
Tiếp tục xác minh xử lý theo quy định.
Ngày 10 tháng 2, trên trang mạng xã hội chia sẻ clip cảnh hỗn chiến của hai nhóm thanh niên cầm hung khí tấn công nhau.
Trên đường phố ở tp Hcm gây xôn xao dư luận. Và qua xác minh vụ việc xảy ra vào chiều ngày hôm trước.
Tại đường Cao Thắng, phường 12, quận 10, tp hcm.
Theo thông tin ban đầu, nhóm thanh niên khoảng 10 người mang theo hung khí như ba chĩa, tuyếp sắt, mã tấu.
Xông đến trước số 175 B Cao Thắng, phường 12, quận 10, hỗn chiến với một nhóm thanh niên khác.
Hai bên đều có hung khí là các cây ba chĩa, mã tấu lao vào đâm chém nhau.
Theo người dân chứng kiến, sự việc xảy ra trong khoảng vài phút.
Hai bên tự giải tán, không có người bị thương.
Lực lượng chức năng địa phương sau đó có mặt xử lý, ổn định tình hình an ninh trật tự.
Vụ việc đang được công an quận 10 vào cuộc điều tra truy xét.
Nguyên nhân ban đầu là do mâu thuẫn va quẹt giao thông giữa hai nhóm.
Hôm nay mùng 10 âm lịch và theo thông tục là ngày vía thần tài, lượng người đi mua sắm vàng.
Và các vật dụng cũng tăng đột biến.
Và Công an Tp Hcm đã có kế hoạch triển khai công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Để bà con yên tâm mua sắm.
Nhìn chung, lượng người dân đến các tiệm vàng trên địa bàn tp hcm có giảm so với những năm trước.
Nhưng với mặt hàng giá trị cao thì đây cũng là dịp.
Các đối tượng cướp giật, trộm cắp có khả năng hoạt động mạnh trở lại.
Để làm tốt công tác phòng ngừa, công an các quận quyện đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo an ninh trật tự tại các khu vực tập trung nhiều tiệm vàng.
Trong đó, lực lượng cảnh sát khu vực có vai trò nòng cốt trong công tác nắm tình hình.
Thì bản thân phường Bến Thành xác định khu vực chợ Bến Thành là khu vực trung tâm nhiều vàng.
Cơ sở kinh doanh vàng tập đoàn đã phối hợp với từng cơ sở phối hợp bảo vệ.
Thực hiện nhắc nhở, quan sát, bảo vệ khách khi mua vàng ra cơ sở.
Thứ hai, lực lượng công an bảo vệ dân phố thực hiện quá trình tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Vẫn phải đảm bảo là không bỏ sót bất cứ điểm nào, dù là điểm bán lẻ hay là điểm tập trung nhiều cơ sở.
Lực lượng quần chúng nòng cốt gồm có lực lượng của xe ôm tự quản và các bà con tiểu thương.
Xung quanh để hỗ trợ khi có sự việc xảy ra, cùng lực lượng công an giải quyết sự việc.
Không để phát sinh, không để tội phạm kịp thời thực hiện hành vi.
Được biết, thời gian sau Tết này, Công an tp Hcm sẽ tiếp tục duy trì kế hoạch tấn công trấn áp.
Các loại tội phạm, nhất là tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản.
Tại các khu vực tổ chức lễ hội, xử lý nghiêm các hành vi tổ chức cờ bạc.
Không để phát sinh tội phạm từ cờ bạc, tiếp tục tổ chức lực lượng tuần tra.
Tại các tuyến địa bàn trọng điểm để tăng cường răng đe, tấn công trấn áp tội phạm.
Lợi dụng nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng trở lại sau dịch bệnh.
Các đối tượng tăng cường hoạt động buôn lậu hàng hóa, quay vòng hóa đơn để đối phó với lực lượng chức năng.
Và mới đây, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phát hiện tạm giữ.
Trên 200 thùng me khô và bia nghi vấn là nhập lậu.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh đã tiến hành kiểm tra phát hiện.
Tại nhà của ông Hồ Thanh Cầu và ông Nguyễn Thanh Hải cùng chú tại thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên.
Có 159 thùng me khô và 42 thùng bia xuất xứ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, số hàng hóa trên không có hóa đơn chứng tử, không có nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Và hiện tổ công tác đã bàn giao vụ việc cho công an huyện Tịnh Biên ra quyết định tạm giữ số hàng hóa nói trên.
Để tiếp tục xác minh làm rõ.
Theo thông tin từ phóng viên ANTV tại hiện trường vào cuối giờ sáng ngày hôm nay ngày 10 tháng 2.
Đội 4 Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Hà Nội chủ trì, phối hợp với đội 17 Cục Quản lý Thị trường.
Đã phát hiện thu giữ số lượng lớn thực phẩm không rõ.
Nguồn gốc xuất xứ.
Toàn bộ số sản phẩm gồm tràng trứng, nầm lợn, sủi cảo, lườn ngỗng được cơ quan chức năng phát hiện.
Trên xe tải hơn 5 tấn được vận chuyển từ Lào Cai về Hà Nội tiêu thụ.
Và tất cả số hàng hóa này đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tất cả số hàng hóa thực phẩm được bảo quản thô sơ, không đảm bảo tiêu chuẩn cho phép.
Chủ hàng khai nhận đã mua hàng trôi nổi tại Lào Cai mang về bán lẻ với giá từ 130.000 đến 200.000 đồng một kg.
Do nhu cầu tiêu thụ thực phẩm dịp trước Tết Nguyên đán tăng cao cho nên ngay sau Tết.
Các nguồn thực phẩm như rau củ quả, hải sản khan hiếm, hiện giá đã tăng gấp đôi so với trước Tết.
Theo khảo sát tại các chợ ở thành phố Hồ Chí Minh cũng cho thấy cá bớp, cá thu, cắt lát hiện tăng 200.000 đồng lên 300.000 đồng một kg.
Mực ống tăng lên 300.000 đồng, 350.000 đồng đến 400.000 đồng một kg.
Tại các cửa hàng chuyên kinh doanh thủy sản thì giá nhiều mặt hàng cũng tăng tới 100% so với trước đó.
Không tăng mạnh như thị trường thành phố Hồ Chí Minh, tại Hà Nội nhiều mặt hàng cũng nhích nhẹ.
Ở các chợ như Hà Đông, Phùng Khoang, Vĩnh Hồ, giá rau xanh và thực phẩm tươi sống tăng từ 5 đến 20% so với dịp trước Tết.
Còn đối với ngành du lịch thì trong dịp Tết Nguyên đán, nhiều điểm du lịch trên cả nước đông nghịt khách.
Hàng loạt cơ sở lưu trú lần đầu tiên ở trạng thái là kín phòng sau 2 năm điêu đứng vì đại dịch.
Không khí du xuân tưng bừng khắp cả ba miền.
Sapa, Đà Lạt, Bà Rịa Vũng Tàu, Phú Quốc, Nha Trang, An Giang, Tây Ninh.
Những ngày Tết đã đông nghịt người và dẫn đầu về lượng khách du xuân.
Theo thống kê của Tổng cục Du lịch vừa công bố cho thấy trong 9 ngày nghỉ lễ.
Địa phương là các điểm đến du lịch hàng đầu cả nước đã đón khoảng 6,2 triệu lượt khách du lịch.
Các chuyên gia cho rằng.
Thời gian nghỉ Tết Nguyên đán kéo dài cùng với tâm lý an tâm của người dân khi dịch bệnh dần được kiểm soát.
Đã tạo nên một cục diện sôi động và khởi sắc cho ngành du lịch khắp cả ba miền trong những ngày vừa qua.
Vào ngày 9 tháng 2, Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội cho biết sẽ tổ chức đón khách.
Về tham quan di tích quốc gia đặc biệt quần thể Hương Sơn, Chùa Hương.
Bắt đầu từ ngày 16 tháng 2, tức là ngày 16 tháng Giêng.
Để hoạt động.
Tham quan tín ngưỡng được an toàn, Ủy ban nhân dân Mỹ Đức đã xây dựng kế hoạch quản lý tổ chức đón khách.
Về tham quan chùa Hương trong điều kiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Và phương án đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời khuyến cáo du khách thực hiện nghiêm túc quy định 5K của Bộ Y tế.
Riêng đối với các du khách chưa tiêm đủ liều vaccine covid 19 không nên đến các khu di tích.
Để bảo vệ sức khỏe của chính mình và cho cộng đồng.
Huyện Mỹ Đức cũng thành lập 8 tiểu ban, một trạm kiểm tra vé và điều hành đò, thuyền, một tổ kiểm tra liên ngành.